Cổng thông tin điện tử Bộ Công an đã đăng thông báo của Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an cho biết.
Ngày 15 tháng 9, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo điều 163 Bộ luật hình sự xảy ra tại Tổng công ty Cổ phần Xây lắp Dầu khí Việt Nam.
Và các đơn vị thành viên.
Bộ Công an cũng ra quyết định khởi tố 4 bị can về tội cố ý làm trái quy định của nhà nước.
Về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng, quy định tại Điều 165 Bộ Luật Hình sự.
Đồng thời ra lệnh bắt tạm giam và lệnh khám xét với 4 bị can gồm.
Vũ Đức Thuận, nguyên Ủy viên Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc.
Nguyễn Mạnh Tiến, Phó Tổng Giám đốc.
Trương Quốc Dũng, nguyên Phó Tổng Giám đốc.
Phạm Tiến Đạt, nguyên kế toán trưởng Tổng công ty PVC.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang khẩn trương tiến hành điều tra triệt để và mở rộng vụ án.